Nhân viên phục vụ massage cho mình. Trong lúc massage thì cả hai mâu thuẫn về tiền bạc dẫn đến cãi nhau. Nhật dùng gậy đánh một bảo vệ tại quán dẫn tới gãy răng. Sau đó mang theo gậy sắt dài 50 cm đuổi đánh toàn bộ nhân viên và chủ quán, rồi đập phá từ phòng khách xuống bếp làm hư hỏng tủ lạnh, xe máy, hai điện thoại di động. Tổng giá trị thiệt hại khoảng 30 triệu đồng. Sau khi đập phá đồ đạc, Nhật lục lọi túi đồ trong quán lấy 3 triệu đồng mới bỏ đi. Nhận tin báo, cơ quan công an tiến hành truy xét, đến ngày 23 tháng 2 bắt được Nhật khi đang làm công nhân ở khu công nghiệp Hòa Khánh.
Hiện Nhật bị công an huyện quận Liên Chiểu tạm giữ hình sự để củng cố hồ sơ, khởi tố các hành vi hủy hoại, cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Công, sinh năm 1974.
Ở khu 5 thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào hồi 9 giờ ngày 24 tháng 2, Công an huyện Lâm Thao nhận được trình báo của một phụ nữ sinh năm 1987 ở khu 10 xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Về việc trưa ngày 23 tháng 2, tại khu vực chợ Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, khi đang dừng xe và lấy ví tiền từ trong cốp xe ra để đi vào chợ mua đồ.
Thì bị một người đàn ông đi xe máy từ phía sau áp sát giật chiếc ví có ít tiền và một số giấy tờ cá nhân.
Sau đó đối tượng tăng ga phóng đi. Vào cuộc điều tra, công an huyện Lâm Thao đã xác định làm rõ Công là đối tượng đã gây ra vụ cướp giật tài sản nói trên.
Công là đối tượng đã có 4 tiền án về tội cướp tài sản, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản, mới chấp hành xong án phạt tù vào tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây thì tình trạng trộm cắp tại huyện Cái Nước, Đầm Dơi của tỉnh Cà Mau diễn biến phức tạp và manh động.
Các đối tượng không chỉ đột nhập.
Và còn chuẩn bị cả xe tải loại có cần cẩu để chở tài sản có trọng lượng hàng tấn đi tiêu thụ.
Chính vì vậy không đợi mất bò mới lo làm chuồng.
Người dân luôn phải đề cao tinh thần cảnh giác, phòng chống loại tội phạm này trong thời gian tới.
Rạng sáng ngày 9 tháng 2, tại khu vực xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, tổ công tác tuần tra ban đêm phát hiện Mã Sơn Nam.
chú xã Tân Trung, huyện Đầm Rơi và Lâm Tấn Phong, chú phường 8, thành phố Cà Mau có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe và kiểm tra, trên người Phong thu giữ ba điện thoại di động.
Theo khai nhận, hai điện thoại di động là do Phong và Nam vừa trộm tại nhà người dân ở huyện Cái Nước.
Trên đường đi cất giấu và tiêu thụ tài sản thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Còn đây là ba đối tượng gồm Lê Tùng Bá, Nguyễn Ngọc Thạch và Huỳnh Tuấn Anh, cùng tạm trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau ra quyết định tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khi phát hiện một số tấm sắt loại lớn thường dùng để lót cho xe thi công công trình.
Ngày 16 tháng 2, Bá đã bàn bạc với Thạch và Tuấn Anh thuê xe ô tô, trong đó có cả xe tải loại có cần cẩu.
đến ấp Thành Vọng, xã Tân Trung, huyện Đầm Dơi, trộm 5 tấn sắt có trọng lượng gần 2 tấn, sau đó trở về thành phố Bạc Liêu tiêu thụ. Hai đối tượng đã dùng cái xe ô tô đã đi khảo sát trước khi là đến địa bàn xác định là phát hiện là những cái tấm sắt này để ngay công trình đang thi công. Thì khảo sát xong thì hai đối tượng này liên hệ một đối tượng thứ ba từ ở Bạc Liêu chạy.
Chạy xe cẩu xuống đến Cà Mau, ba đối tượng gặp nhau bàn tính cái vai trò cụ thể. Chỉ sau một ngày nhận được tin báo, Công an huyện Đầm Dơi đã phối hợp cùng đơn vị nghiệp vụ.
và công an thành phố Bạc Liêu tiến hành truy vết và tạm giữ khẩn cấp ba đối tượng trên.
đồng thời thu hồi tăng vật trong vụ trộm.
Qua một số vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn Cà Mau trong thời gian qua.
Có thể thấy việc cảnh giác cũng như bảo quản tài sản của một số bị hại vẫn còn chưa cao. Thì khuyến cáo bà con đối với những tài sản nặng như là những cái tấm thép hay là xe cộ hay máy móc hay giỏ thì bà con hãy phải có người cho.
Để phòng ngừa với tội phạm trộm cắp tài sản là không khó.
Chỉ cần người dân nâng cao ý thức trong việc bảo vệ tài sản.
Các tài sản có giá trị phải được bảo quản, trước khi ra khỏi nhà cần khóa cửa cẩn thận hay nhờ người trông coi.
Không nên vì phút lơ là, vô tình tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng.
Ra tay trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt quả tang 3 xe khách giường nằm.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và có xuất xứ ở nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu, tổng trị giá hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Cụ thể, sáng ngày hôm nay 25 tháng 2, tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang xe ô tô khách biển kiểm soát 67B 00152 vận chuyển trên 1.720 hũ dầu cù là.
Và 292 chai nước hoa có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài và xe ô tô khách biển kiểm soát 51B 05761 vận chuyển 20 can nhựa.
Chứa 600 lít hóa chất không rõ nhãn hiệu xuất xứ và 94 chai nước hoa xuất xứ nước ngoài.
Cũng tại khu vực trên, khoảng 7 giờ ngày 24 tháng 2, tổ công tác phát hiện.
Bắt quả tang xe ô tô khách biển kiểm soát 50 LD 17210 vận chuyển 199 túi xách không rõ nhãn hiệu xuất xứ.
Và 75 hộp khẩu trang nhãn hiệu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế đều không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tạm giữ số hàng hóa trên để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
tổ chức cho bốn người trung quốc nhập cảnh
Bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Dạng sáng ngày 24 tháng 2, tại khu vực xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an tỉnh.
Phát hiện bắt giữ Nguyễn Hà Nam Giang, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Giang khai nhận qua mạng Zalo, đối tượng đã nhận lời với một người không biết rõ họ tên địa chỉ lên khu vực biên giới Lạng Sơn để đón 4 người đàn ông Trung Quốc và đưa về Hà Nội với số tiền công là 13 triệu đồng.
Khi đang trên đường đưa người thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Các đối tượng người Trung Quốc khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tìm việc làm. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chế chấp các đối tượng
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.